Với hành vi cố ý gây thương tích, năm thanh niên gồm Phạm Minh Khánh, Lê Trọng Phúc, Nguyễn Quốc Hải, Nguyễn Tấn Đạt và Nguyễn Hoàng Trọng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang khởi tố.
Do bực tức vì bị dọa đánh, ngày 4 tháng 4, Đạt, Thường cùng với 4 thanh niên mang theo hung khí tìm một thanh niên tên là Thắng.
Để giải quyết mâu thuẫn và xảy ra đánh nhau.
Hậu quả, Khánh dùng dao bấm gây thương tích cho một thanh niên là bạn của Thắng với tỷ lệ hao tổn sức khỏe 19.
Ngoài khởi tố bị can, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ còn ra lệnh bắt tạm giam Khánh, Phúc, Hải.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đạt, Trọng do chưa đủ 18 tuổi.
Riêng Nguyễn Thanh Thường tại thời điểm thực hiện hành vi chưa đủ 16 tuổi nên không bị khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.